Độ bàn giao tài sản theo hợp đồng đã ký. Ngoài ra, để đảm bảo năng lực tài chính và chuẩn bị cho giai đoạn sắp tới.
Novaland đã tích cực làm việc với các đối tác tài chính trong nước và quốc tế.
Các nhà đầu tư nhìn chung đều có cam kết hỗ trợ và đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trước đó, chứng khoán MB có thông báo về việc cắt margin của cổ phiếu NVL của Novaland.
Và bán giải chấp 3 triệu cổ phiếu NVL thuộc sở hữu của công ty cổ phần Nova Group.
Sau khi cổ phiếu của công ty này giảm sàn 14 phiên liên tiếp, mất 66% giá trị chỉ sau một tháng.
Theo số liệu thống kê của nhà đầu tư.vn.
Tài sản thế chấp là bất động sản đang chiếm khoảng 60% tổng thế chấp của khách hàng.
Tại 14 ngân hàng trong hệ thống.
Đây sẽ là thách thức cho hệ thống ngân hàng để xử lý nợ trong bối cảnh thị trường bất động sản suy giảm.
Cả về số lượng giao dịch và giá cả trong thời gian tới.
Do đặc tính cố định nên bất động sản không thể di dời như động sản.
Khi nhận bất động sản làm tài sản thế chấp.
Các ngân hàng có thể dễ dàng thực hiện quá trình xác định, định giá, giám sát trong và sau khi cho vay.
Cụ thể, những ngân hàng có tỷ lệ tài sản thế chấp là bất động sản rất cao như.
ACB có 94% tài sản thế chấp là bất động sản, Sacombank là 87.
Một số ngân hàng có tỷ lệ bất động sản thế chấp thấp khoảng 30 đến 40% gồm.
Còn lại trung bình bất động sản chiếm khoảng 60 đến.
Trong tổng tài sản thế chấp gồm Vietcombank, Techcombank, Liên Việt Postbank, VIB, OCB, HDBank, SeaBank.
Theo đó, bất động sản được ưu tiên vì có các giấy tờ chứng minh quyền sở hữu hoặc quyền sử dụng rõ ràng nhất.
Nhờ đó mà việc xác nhận chủ sở hữu hay người sử dụng tương đối dễ dàng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc nắm giữ tài sản bảo đảm là bất động sản cũng đang mang tới rủi ro cho ngành ngân hàng.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản và trái phiếu doanh nghiệp giảm sút trong thời gian gần đây.
Khối lượng và giá trị giao dịch đều ở mức thấp.
Theo số liệu báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, tỷ lệ nợ xấu, nợ tiềm ẩn của hệ thống ngân hàng đang rất lớn.
Đến cuối tháng 7 năm 2022 là 5,41%, khoảng 600.000 tỷ đồng.
Sau những phiên phục hồi đầy mạnh mẽ, thị giá cổ phiếu nhóm thép lại quay đầu điều chỉnh trong đầu tuần.
Sắc đỏ bao trùm hầu khắp cả nhóm ngành trong phiên ngày 22 tháng 11.
HPG, HSG, NKG hay TLH đều giảm với biên độ trên.
1%. So với vùng đỉnh, hầu hết các cổ phiếu thép đều đã bị thổi bay toàn bộ thành quả tăng giá.
Trong cả năm 2021 khi giảm khoảng 70 đến 80%, thị giá rơi xuống vùng đáy 2 năm.
Cụ thể, chứng khoán KIS dẫn số liệu mới công bố bởi Hiệp hội Thép Việt Nam.
Về sản lượng sản xuất và bán hàng thép trong tháng 10.
Sản lượng sản xuất đạt mức 1,92 triệu tấn, giảm 15% so với 9 tháng trước đó và gần 28% so với cùng kỳ.
Lượng tồn kho thép tính đến cuối tháng 10 là 1,45 triệu tấn.
Tăng 26% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, chứng khoán KIS cho rằng.
Triển vọng tăng trưởng của ngành thép không thật sự tốt.
Doanh số kinh doanh của thị trường trong những tháng tới có thể tiếp tục bị tắc nghẽn.
Trong 10 tháng qua, xuất khẩu phân bón Việt Nam tăng cao kỷ lục với khoảng 1,5 triệu tấn.
Kim ngạch đạt gần 973 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, thị trường chủ yếu xuất khẩu của phân bón Việt Nam là Campuchia.
Riêng thị trường này đã chiếm hơn 28% trong tổng khối lượng.
Và chiếm 22,5% trong.
Tổng kim ngạch xuất khẩu phân bón của cả nước đạt 436.616 tấn.
với kim ngạch tương đương 219 triệu đô la Mỹ.
Tiếp theo là thị trường Hàn Quốc với 85.695 tấn, tăng 250.
Giá trị 63,6 triệu đô la Mỹ, tăng 985% kim ngạch.
Theo Tổng cục Hải quan, hiện nhu cầu phân bón tăng cao tại nhiều thị trường.
Cũng như giá xuất khẩu mặt hàng này tăng trên 75% so với cùng kỳ năm trước.
Token không thể thay thế, NFT tiếp tục dòng phát triển ngầm mạnh mẽ tại Việt Nam.
Nhiều sự kiện giải trí, văn hóa như hội họa, phim ảnh và mới đây là cuộc thi sắc đẹp.
Đều áp dụng loại tài sản này.
Đơn vị vận hành kỳ vọng với những bước đi đầu tiên sẽ giúp cộng đồng dần cập nhật định nghĩa.
Kiến thức về NFT trong lộ trình những tài sản mã hóa được hợp thức giao dịch tại Việt Nam.
Phim Em và Trịnh là dự án điện ảnh đầu tiên tại Việt Nam gửi tặng khán giả các NFT hình ảnh trong phim.
Mới đây nhất, một cuộc thi hoa hậu vừa công bố sẽ áp dụng NFT làm quà lưu niệm cho người hâm mộ.
Cũng như dùng loại token này thành phiếu bình chọn xuyên suốt quá trình tổ chức.
Ứng dụng NFT vào trong cuộc thi với ứng dụng chủ yếu là dùng để voting.
Và giống như là sẽ là vé để tham gia các trò chơi, ví dụ như là game show cùng với lại hoa hậu.
Ban tổ chức cuộc thi mới chỉ dừng lại là đây giống như là một cái phiếu dùng để voting.
Dành cho fan để voting và ban tổ chức không phát hành.
Hay là listing, cho nên là sẽ không có giá và cũng như là cũng sẽ không mua bán.
Tất cả các sản phẩm NFT ở đây thì giống như là dùng để kết nối giữa fan và lại.
Và các hoa hậu và không có giá trị thương mại.
Trong lĩnh vực game và hội họa, giao dịch token đã quen thuộc trong cộng đồng.
Những người nổi tiếng như Chi Bảo, Binz, Vĩnh Thụy.
Cùng nhiều sàn nghệ thuật đã lưu ký tác phẩm dưới dạng token không thể thay thế.
Mô hình startup từng đình đám như Sky Mavis, tiên phong trong giao dịch NFT.
Hiện nay, nhiều mô hình startup công nghệ trong lĩnh vực sức khỏe, bất động sản.
Đang đặt những viên gạch đầu tiên để phổ cập tài sản mã hóa này cho người dùng.
Cách để cho người ta tiếp cận cái NFT dễ dàng hơn.
Vì bây giờ nó mới mà, cho nên người ta phải có bằng qua hình thức quà tặng lưu niệm.
Nhưng mà nó cũng là một cái hình thức để cho người ta hiểu được rằng NFT là cái gì.
Chuyển đổi, ví dụ như trong cái doanh nghiệp đó họ có cái sản phẩm tốt.
Thay vì là họ có cụ thể bằng cái quà tặng.
Họ sẽ chuyển đổi thành NFT để tặng cho người tiêu dùng, để người tiêu dùng hiểu à.
Đây nó cũng là một cái phần quà tặng nhưng nó được chuyển đổi NFT.
Và cái NFT đó nó có giá trị hơn là cái quà tặng của bạn đang nhận.
Theo số liệu của Statista, Việt Nam đứng vị trí thứ 5 thế giới về số lượng người sở hữu NFT trong năm 2022.
Số người sở hữu NFT tại Việt Nam theo ước tính là 2,19 triệu.
Báo cáo thị trường tiền mã hóa nửa đầu năm 2022 của Coin98 Research cho thấy.
Quý 1 năm nay tiếp tục chứng kiến sự bùng nổ của thị trường NFT.
Trong quý 2, do tác động của xu hướng chung, thị trường NFT có sự sụt giảm về các chỉ số.
Như giá cả và khối lượng giao dịch.
Tuy nhiên, dòng giao dịch loại tài sản này từ người dùng Việt Nam vẫn tăng trưởng đều.
Bài toán hiện nay với các sàn giao dịch, sàn cung cấp NFT cho người dùng Việt là tạo sự an tâm và minh bạch.
Bởi vì là NFT dù sao thì chúng ta cũng dễ định hình, dễ nhìn thấy hơn so với những công nghệ như là cốt lõi của crypto blockchain.
Đầu tư tiền mã hóa và.
NFT thì cũng sẽ có rất là nhiều rủi ro.
Và chính vì vậy thì Binance NFT là cũng sẽ có những cái hoạt động và có những cái quy trình để bảo vệ người đầu tư, nhà đầu tư.
Các mạng xã hội phổ biến tại Việt Nam cũng không đứng ngoài cuộc đua tiếp cận người dùng NFT.
Meta đang mở rộng tính năng giới thiệu bộ sưu tập NFT trên Instagram, hiện có sẵn cho người dùng ở hơn 100 quốc gia.
Meta cũng thông báo việc tích hợp một số nền tảng thanh toán NFT để các nhà sáng tạo kiếm tiền trên nền tảng Instagram.
Tại Việt Nam trong năm 2021.
Chính phủ đã giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì nghiên cứu thí điểm về việc sử dụng tiền ảo dựa trên công nghệ blockchain.
Với đà lao dốc mạnh mẽ của các đồng mã hóa cũng như các sàn tài chính liên quan, thì sức hút đang quay về NFT.
Thái độ thận trọng của cơ quan quản lý là cần thiết.
Song những lợi ích về thuế, về doanh thu, nếu có thể hợp thức hóa tài sản số thế hệ mới này cũng không thể phủ nhận.
Cần đến sự cân bằng trong chính sách để mang lại lợi ích phù hợp.
Sau áp lực về đáo hạn trái phiếu trong giai đoạn cuối năm nay,
Thị trường chứng kiến nhiều hình thức tái cấu trúc nợ khác nhau.
Và được áp dụng ngày càng nhiều bởi các tổ chức phát hành.
Trong đó, hình thức chuyển đổi sang sản phẩm bất động sản đang được quan tâm khá nhiều.
FiinRating cho rằng đây là một dấu hiệu khá tích cực cho vấn đề thanh khoản hiện nay của thị trường.
Tuy nhiên, song song đó cũng không ít rủi ro nhà đầu tư cần thận trọng.
Để đảm bảo việc thanh toán cho khách hàng đã bị chậm thanh toán và sẽ đến hạn.
Thời gian tới, bên cạnh việc đưa ra phương án chi trả hợp đồng đến hạn.
Thị trường xuất hiện hình thức chuyển đổi bất động sản với hai lựa chọn.
Một là nhà đầu tư sử dụng giá trị khoản thanh toán đến hạn để mua ngay các bất động sản.
Và nhận chiết khấu 20% theo giá bán niêm yết của chủ đầu tư.
Đối với khoản thanh toán chưa đến hạn, nhà đầu tư có nhu cầu đặt mua thì cũng áp dụng như trên.
Thứ hai, nhà đầu tư có khoản thanh toán đến hạn hoặc chưa đến hạn sử dụng khoản thanh toán.
Để đầu tư các bất động sản của chủ đầu tư kèm theo cam kết mua lại và chính sách ưu đãi lớn.
Giảm tới 50% theo giá bán niêm yết của chủ đầu tư.
Pháp luật có quy định là nếu mà bên vay vay tài sản là tiền thì khi đến hạn phải trả đủ tiền.
Nếu vay tài sản là vật thì khi đến hạn phải trả đúng vật cùng loại, đúng số lượng.
Đảm bảo về chất lượng, trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Do đó đây là một trường hợp mà bên vay và bên cho vay có thỏa thuận khác.
Về cái loại tài sản dùng để trả nợ cho nên nó hoàn toàn phù hợp.
Với quy định pháp luật.
Còn về phía các trái chủ thì trong trường hợp mà bên vay họ đang không có đủ khả năng.
Để thanh toán bằng tiền thì cái việc thỏa thuận như thế này cũng là một phương án.
Mà trái chủ có thể cân nhắc để đảm bảo cái việc là mình có thể thu được cái tiền lại.
Tiền nợ gốc và nợ lãi dưới hình thức là một cái sản phẩm.
Không chỉ ở Việt Nam, hình thức hàng đổi hàng này cũng xuất hiện ở Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tại hai quốc gia này, trái chủ thường yêu cầu hoặc doanh nghiệp phát hành tự nguyện.
thực hiện thanh toán trái chủ

Song làn sóng vỡ nợ trái phiếu doanh nghiệp vẫn diễn ra tại Trung Quốc như thường.
Cái việc áp dụng hàng đổi hàng hiện nay thì rõ ràng là các trái chủ họ gần như là cũng không muốn.
Đó cũng chỉ là một cái phương án cuối cùng.
Tuy nhiên, với bối cảnh là chúng ta đang kiểm soát chặt vào cái dòng vốn tín dụng vào lĩnh vực bất động sản.
Thì nó cũng có thể được xem là một cái phương án cuối cùng để có thể xử lý hài hòa cho cả hai bên.
Đối với những cái quốc gia khác thì nó cũng khá là tương đồng với Việt Nam ở thời điểm hiện nay.
Đó là cái thanh khoản của thị trường bất động sản đang chưa thực sự tốt trở lại.
Và trong cái bối cảnh là 2 năm vừa qua thì chúng ta thấy là cái thanh khoản của bất động sản.
Nó đang khá là trầm lắng.
Như vậy thì để mà chúng ta có thể xử lý được cái vấn đề này mà nó có thể hài hòa cho được cả hai bên.
Thì tôi cho rằng nó sẽ phụ thuộc vào cái thanh khoản của thị trường bất động sản trong cái thời gian tới.
Theo khuyến nghị của một số chuyên gia, nhà đầu tư phải tìm hiểu kỹ tình trạng pháp lý của dự án bất động sản.
Mà doanh nghiệp phát hành muốn đổi hàng.
Bởi nếu không, trái chủ có nguy cơ chuyển sang một tài sản rủi ro khác.
Rủi ro nó nằm ở cái tính pháp lý của việc là trái chủ có được phép nhận cái tài sản đó hay không.
Có cơ sở pháp lý để nhận hay không là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, cái việc nhận này thì là đơn lẻ của từng trái chủ hay nó là thuộc sở hữu chung của các trái chủ.
Trong trường hợp sở hữu chung thì việc phân chia như thế nào để đảm bảo quyền lợi công bằng cho các trái chủ.
Ví dụ như chuyển đổi cho trái chủ các dự án, vậy thì trái chủ có được tiếp tục thực hiện hay không?
Hay buộc phải tìm cái đơn vị để mà mua lại cái dự án đó.
Thì những cái quy định hiện nay thì về mặt pháp lý mình chưa có hướng dẫn cụ thể về vấn đề này.
Tính pháp lý nó cũng mang tính nhạy cảm và chúng ta cũng chưa có thông suốt được trong cái việc xử lý.
Đặc biệt nhất là trong liên quan đến các vấn đề về giải tỏa đền bù.
Như vậy thì cái tính tranh chấp hiện nay và chúng ta vẫn chưa có một cái cơ chế để chúng ta xử lý.
Tính đến hết tháng 10, giá trị trái phiếu bất động sản đang lưu hành có quy mô 445.000 tỷ đồng.
Tức chiếm gần 34% trong tổng giá trị trái phiếu riêng lẻ đang lưu hành.
Theo số liệu của FiinRatings, tổng giá trị trái phiếu bất động sản sẽ đáo hạn.
Sau ngày 15 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022 chỉ còn ở mức 21.850 tỷ đồng.
Tuy số dư này không lớn, nhưng chiếm đa số bởi các doanh nghiệp chưa niêm yết.
Và hầu như không có thông tin tài chính về tổ chức phát hành. Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.